Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Viện Kiểm sát Nhân dân quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ có quyết định truy tố.
Theo thủ tục rút gọn, bị can Nguyễn Văn Hải, 49 tuổi, trú tại quận Ninh Kiều.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Theo đó, vào chiều ngày 11 tháng 4, tổ tuyên truyền vận động thực hiện biện pháp.
Phòng chống dịch covid mười chín thuộc phường Cái Khế, quận Ninh Kiều.
Tiến hành tuần tra tuyên truyền vận động phòng chống dịch trên địa bàn.
Phát hiện Hải đi bộ trên đường có biểu hiện say rượu, không mặc áo, không đeo khẩu trang.
Cán bộ tổ đến tuyên truyền nhắc nhở Hải đeo khẩu trang và đi về nhà.
Hải không chấp hành mà có lời lẽ xúc phạm tổ tuyên truyền.
Dù được can ngăn, Hải vẫn tỏ thái độ hung hăng, thách thức lực lượng làm nhiệm vụ.
Khi bị công an phường Cái Khế yêu cầu về trụ sở làm việc.
Hải không chấp hành mà còn tấn công một cán bộ công an phường.
Quá trình điều tra, Hải thừa nhận hành vi phạm tội.
Bị can khai biết quy định phải đeo khẩu trang nơi công cộng để phòng dịch bệnh.
Nhưng do uống nhiều rượu nên không làm chủ hành vi.
Hôm qua 21 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Trương Dương, sinh năm 1980, thường trú tại thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Bị cáo Trương Dương là thủ phạm đặt bom gây ra vụ nổ.
Tại Cục Thuế tỉnh Bình Dương vào ngày 30 tháng 9 năm 2019.
Theo cáo trạng, khoảng tháng 2 năm 2019, Dương sử dụng điện thoại.
Truy cập vào mạng xã hội xem các chương trình do đối tượng Lisa Phạm.
Một đối tượng đang sinh sống tại nước Mỹ, là thành viên cốt cán của tổ chức phản động.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời, thường xuyên làm, phát tán các video.
Nhằm lôi kéo kích động đối tượng chống đối trong nước, khủng bố, phá hoại các mục tiêu trọng điểm.
Khoảng tháng 8 năm 2019, do gặp khó khăn về tài chính.
Nên Dương nảy sinh ý định liên lạc với Lisa Phạm để được giúp đỡ.
Qua nhiều lần liên lạc, Lisa Phạm hứa sẽ hỗ trợ tiền cho Dương.
Nhưng Dương phải tham gia tổ chức của Lisa Phạm và làm việc theo sự hướng dẫn chỉ đạo của Lisa Phạm.
Dương đã đồng ý.
Ngày 27 tháng 9 năm 2019, Lisa Phạm chỉ đạo cho Dương khảo sát trụ sở Cục Thuế tỉnh Bình Dương.
Để thực hiện khủng bố.
Khi được Dương báo cáo kết quả khảo sát tại cục thuế.
Lisa Phạm đã cử một đối tượng mang 4 trái nổ với khoảng 1,2 kg thuốc nổ đến giao cho Dương.
Sau khi lấy được trái nổ, 8 h 40 phút ngày 30 tháng 9 năm 2019.
Dương điều khiển xe ô tô vào cục thuế tỉnh Bình Dương.
Lấy cháy nổ bỏ vào thùng rác tại nhà vệ sinh nam tầng 1.
Sau đó Dương rời đi và thông báo với Lisa Phạm là đã hoàn thành nhiệm vụ.
Đến 9 giờ cùng ngày, cháy nổ phát nổ khiến các bức tường của nhà vệ sinh nam nữ.
Tại Cục Thuế tỉnh Bình Dương bị đổ sập.
Nhiều cửa kính của tòa nhà bị vỡ nát và làm hư hỏng một số tài sản khác.
Rất may không có thiệt hại về người.
Vào cuộc điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đã bắt giữ Trương Dương sau 3 ngày gây án.
Tại phiên tòa, Trương Dương đã thành khẩn khai báo.
Thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Và xin được sự khoan hồng giảm nhẹ hình phạt của pháp luật.
Căn cứ hành vi phạm tội của bị cáo.
Căn cứ quy định của Bộ luật Hình sự Việt Nam.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trương Dương 11 năm tù.
Về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Buộc bị cáo phải bồi thường thiệt hại đã gây ra.
Tại Cục Thuế tỉnh Bình Dương là trên 780 triệu đồng.
Công an tỉnh Thái Bình cho biết ngày 21 tháng 4.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình.
Đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Xuân Đường.
Tức Đường Nhuệ, sinh năm 1971.
Trú tại phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình.
Để điều tra về hành vi có dấu hiệu phạm tội cố ý gây thương tích.
xảy ra vào ngày mười tám tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Tại trụ sở công an phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình.
theo đó nguyễn xuân đường
Nguyễn Xuân Đường bị khởi tố để điều tra hành vi.
Có dấu hiệu phạm tội cố ý gây thương tích.
Quyết định nói trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân.
Thành phố Thái Bình phê chuẩn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình.
Đang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tp Thái Bình.
Tiếp tục điều tra vụ án theo quy định của pháp luật.
Trước đó, ngày 9 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Xuân Đường và Nguyễn Thị Dương.
Là vợ của Nguyễn Xuân Đường.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trong vụ việc hành hung nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ.
Vận tải Phúc Cường xảy ra vào ngày 30 tháng 3 năm 2000.
Chỉ vì xảy ra mâu thuẫn nhỏ trong lúc gặp nhau.
Tại một quán ăn ven đường, đối tượng Tô Văn Châu, 33 tuổi.
Trú tại thị trấn Gò Quao, huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang.
Đã nổi máu côn đổ truy sát đối phương đến cùng.
Vào sáng ngày hôm nay 22 tháng 4.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang.
Đã hoàn tất hồ sơ chuyển viện kiểm sát.
Đề nghị truy tố Tô Văn Châu về tội cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra, ngày 22 tháng 10 năm 2019.
Anh Trần Ẩn Chúa, chú tại huyện Gò Quao.
Cùng với nhóm bạn đến một quán nhậu ven đường.
Ở thị trấn Gò Quao để ăn sáng.
Thì gặp Châu đang ngồi nhậu.
Giữa Châu và nhóm bạn của anh Trần Ẩn Chúa.
Xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Thì được mọi người can ngăn nên hai bên giải tán.
2 ngày sau, ngày 24 tháng 10.
Khi anh Chúa cùng bạn ngồi nhậu trên vỉa hè.
Công viên thị trấn Gò Quao.
Thì Châu bất ngờ cầm dao đi tới đuổi chém.
Khiến anh Trần Ẩn Chúa bị thương tật 53.
Thực hiện kế hoạch của Bộ Công an.
Về tổng kiểm tra mở đợt cao điểm.
Vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh.
Với tội phạm vi phạm pháp luật.
Về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Thời gian vừa qua, Công an Hà Nam đã.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động nhân dân tự nguyện giao nộp vũ khí, vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ, đồng thời tăng cường công tác.
Quản lý, xử lý nghiêm các trường hợp.
Sử dụng vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Trái phép, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Antv Hà Nam.
Huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Là một trong những địa phương có tiềm năng.
Về tài nguyên khoáng sản.
Có nhiều doanh nghiệp đầu tư khai thác, chế biến vật liệu xây dựng.
Do vậy cũng tiềm ẩn.
Nhiều nguy cơ về việc tàng trữ trái phép.
Vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Để nâng cao nhận thức của cán bộ.
Và nhân dân trong quản lý tự giác.
Giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Và đấu tranh hiệu quả với tội phạm.
Liên quan đến hoạt động này.
Công an huyện thường xuyên tổ chức các buổi tuyên truyền.
Vận động. Trong thời gian ngắn.
Công an huyện Thanh Liêm đã thu được.
Khẩu súng tự chế, một khẩu súng hơi, một quả lựu đạn và 1 kg đạn bi. Trước hết thì chúng tôi thông qua công tác tuyên truyền, phối hợp với đài truyền thanh huyện để tuyên truyền rộng đến toàn thể nhân dân cũng như các ban ngành đoàn thể. Ngoài ra thì chúng tôi.

Tất cả các ban ngành của các xã, thị trấn phối hợp với công an, lực lượng công an để thực hiện đồng bộ các biện pháp.
Liên quan đến phòng chống.
Những cái tác hại do vi phạm.
Về vũ khí vật liệu nổ.
Và công cụ hỗ trợ gây nên.
Để thực hiện đợt tổng kiểm tra.
Vận động thu hồi vũ khí vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ đạt hiệu quả cao.
Công an tỉnh Hà Nam đã làm tốt công tác.
Tham mưu cho cấp ủy chính quyền các cấp.
Trong tổ chức triển khai thực hiện.
Hiệu quả công tác này.
Trên hệ thống loa truyền thanh của các xã.
Phường thị trấn đều.
Dành thời lượng nhất định để phát.
Các bài tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Về quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ.
Tổ chức cho các hộ dân, cơ sở sản xuất kinh doanh.
Cơ quan tổ chức xã hội.
Ký cam kết không tàng trữ, sử dụng.
Trái phép vũ khí vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ, nhất là các địa bàn.
Có dấu hiệu phức tạp về an ninh trật tự.
Kết quả từ ngày 25 tháng 3 đến ngày 10 tháng 4.
Các đơn vị công an trong toàn tỉnh Hà Nam.
Đã tổ chức 60 lượt tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật.
Vận động thu hồi 200 vũ khí công cụ hỗ trợ.
Các loại, trong đó đã phát hiện và xử lý.
Vụ việc vi phạm về công tác này.
Trên đường tôi đi vào quê vợ tôi có nhặt được.
Một con dao, một bình xịt cay.
Sau khi được.
Lực lượng công an.
Vận động giao nộp.
Thì tôi thấy.
Công cụ mà rơi vào tay.
Tội phạm thì rất là nguy hiểm.
Nên là tôi.
Ý thức được việc đấy là tôi mang lên giao nộp.
Giao chỉ tiêu cụ thể.
Cho các đơn vị nghiệp vụ.
Công an các huyện, thành phố.
Triển khai thực hiện.
Trong toàn đợt.
Đồng thời tham mưu cho giám đốc công an tỉnh.
Ban hành quyết định.
Thành lập ban chỉ đạo.
Triển khai thực hiện kế hoạch cao điểm.
Của công an tỉnh.
Do đồng chí giám đốc công an tỉnh làm trưởng ban.
Các đồng chí trưởng.
Các phòng nghiệp vụ là thành viên.
Để triển khai thực hiện.
Đợt cao điểm trong toàn lực lượng.
Kết quả bước đầu.
Thực hiện đợt cao điểm.
Các đơn vị chức năng trong công an tỉnh.
Đã phát hiện và xử lý.
Năm vụ việc.
Vi phạm liên quan đến công tác quản lý.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Nâng cao nhận thức giúp bà con hiểu thấu đáo về chủ trương thu hồi vũ khí tự chế.
vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
và tự nguyện giao nộp vẫn là nhiệm vụ lâu dài.
Thường xuyên và liên tục.
Chính là mục tiêu mà công an tỉnh Hà Nam hướng tới.
Chính vì vậy, công tác tuyên truyền vận động nhân dân.
Đã được cán bộ các cấp tăng cường.
Vận dụng sáng tạo.
Cùng với vận động và thuyết phục.
Công an tỉnh Hà Nam cũng kiên quyết xử lý nghiêm.
Những người cố tình vi phạm.
Theo quy định của pháp luật.
Để luôn giữ vững an ninh chính trị.
Và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Đã ra quyết định truy nã đối với.
Đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng Phạm Thị Kim Anh.
Sinh năm 1970.
Hộ khẩu thường trú tại 19 Định Cư.
Phường Tân Lập, thành phố Nha Trang.
Tỉnh Khánh Hòa.
Đối tượng Nguyễn Thị Phong Thủy.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Hộ khẩu thường trú tại 206 trên 46.
Đường 2 tháng 4.
Phường Vạn Thạnh, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Và đối tượng Nguyễn Xuân Linh.
Sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 13.
Ngọc Hội, xã Vĩnh Ngọc.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những.
Bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
phối hợp thực hiện